Được nhu cầu thị trường đối với sản phẩm đầu thu DVB T2 từ cách đây khoảng hơn một năm.
Một số doanh nghiệp trong nước đã bắt đầu đầu tư dây chuyền lắp ráp đầu thu truyền hình số DVB T2 Made in Vietnam.
Đi đầu phải kể tới VNPT Technology với lợi thế sẵn có về hệ thống dây chuyền hiện đại đang được vận hành.
Để lắp ráp rất nhiều sản phẩm thiết bị đầu cuối do chính VNPT nghiên cứu và phát triển.
Sản phẩm đầu thu truyền hình DVB T2 được VNPT nhanh nhạy nhắm tới ngay khi đề án số hóa truyền hình bắt đầu triển khai.
VNPT Technology là một trong những đơn vị hiếm ở Việt Nam mà nghiên cứu phát triển và sản xuất cái đầu thu này hoàn toàn tại Việt Nam.
Thì thứ nhất về mặt giá cả thì chúng tôi cũng cố gắng là đưa cái giá thành hợp lý nhất. Và.
Cụ thể chúng tôi cũng phải có hai cái mẫu với hai cái mức giá khác nhau, một cái cao cấp và một cái bình dân hơn.
Và riêng về mặt chất lượng thì do được nghiên cứu phát triển và sản xuất hoàn toàn tại Việt Nam.
Cho nên là hoàn toàn có thể yên tâm kiểm soát được về mặt chất lượng.
Và cái địa điểm bảo hành của chúng tôi cũng rất là rộng, tất cả các điểm bưu điện có tiếp nhận cái đầu thu về bảo hành.
Và chúng tôi cũng có các tổng đài trực bảo hành 24/7.
Giải đáp tất cả các thắc mắc của bà con trong quá trình sử dụng dịch vụ cũng như là sử dụng thiết bị của chúng tôi.
Đầu thu DVB T2 do VNPT Technology chủ động hoàn toàn từ khâu nghiên cứu phát triển đến sản xuất.
Trong quá trình nghiên cứu phát triển, khâu thiết kế, bảng vi mạch.
Firmware, kiểu dáng, giao diện được đặc biệt chú trọng.
Quá trình kiểm thử, tối ưu sản phẩm mẫu được thực hiện kỹ trước khi đưa vào sản xuất hàng loạt.
Về năng lực sản xuất, lắp ráp đầu thu truyền hình số của VNPT Technology với 5 dây chuyền hiện đại.
Có khả năng sản xuất tối đa hơn 10 sản phẩm một dây chuyền một ngày.
Đối với các đơn hàng cần gấp, công ty có thể cho các dây chuyền hoạt động 3K.
Mỗi tháng công suất tối đa có thể sản xuất hơn 1 triệu đầu thu truyền hình.
Về thị trường thì người tiêu dùng đánh giá là.
Sản phẩm vì chúng ta làm chủ được hoàn toàn khâu nghiên cứu phát triển và sản xuất.
Cho nên là chúng ta kiểm soát được về mặt chất lượng.
Chúng ta có những chính sách về sau bán hàng như là bảo hành nó rất là tiện lợi.
Ngoài ra thì liên quan đến các thiết bị viễn thông cũng như là truyền hình.
Các yếu tố về đảm bảo an toàn an ninh thông tin nó rất là quan trọng.
Và đấy là một trong những ưu thế gọi là cực kỳ nổi bật của các sản phẩm trong nước.
Công ty Hùng Việt cũng là một trong những doanh nghiệp sản xuất đầu thu truyền hình trên địa bàn miền Bắc.
công ty hùng việt
Công ty Hùng Việt.
Xây dựng nhà máy lắp ráp đầu thu truyền hình số DVB T2 tại Hà Nội chưa đầy 2 năm.
Với ba dây chuyển lắp ráp thành phẩm.
Sản phẩm đầu thu Hùng Việt có linh kiện chính mainboard được đặt hàng nhập từ Trung Quốc.
Còn những linh kiện khác như adapter, vỏ nhựa và vỏ sắt dây, hộp đựng, thùng cắt tông đều đặt hàng sản xuất tại Việt Nam.
Tính ra hàm lượng Việt Nam chiếm 50 60% trong sản phẩm đầu thu truyền hình của Hùng Việt.
Hùng Việt đang lắp ráp 5 mô đen đầu thu DVB T2 với thương hiệu của chính công ty.
Hiện tại, doanh nghiệp này có 3 dây chuyền, cao điểm có 30 công nhân làm việc, bình thường 20 đến 25 người.
Tính đến thời điểm hiện tại, số lượng đầu thu truyền hình số DVB-T2 đăng ký thủ tục công bố hợp quy tại Cục Viễn thông đã lên đến 79 sản phẩm.
Sản phẩm đầu thu DVB-T2 trên thị trường rất đa dạng, có nhiều mức giá khác nhau để phục vụ nhu cầu mua sắm của người dân khi chuyển đổi sang thu xem truyền hình số DVB-T2.
Việc thị trường có nhiều sản phẩm đầu thu truyền hình số với nhiều phân khúc giá cả khác nhau sẽ tạo điều kiện cho người dân có cơ hội chọn lựa những sản phẩm phù hợp với túi tiền của mình.
Mà vẫn có thể thu xem truyền hình số.
Dạo quanh phố Hai Bà Trưng, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội, các cửa hàng điện tử ở đây bày bán rất nhiều các sản phẩm đầu thu DVB T2 khác nhau.
Nhưng chủ yếu là các loại đầu thu này đều là sản phẩm của các đơn vị sản xuất đầu thu trong nước.
Các sản phẩm đầu thu của Trung Quốc cũng được bày bán, nhưng theo nhận định của các chủ cửa hàng tại khu vực này.
Lượng bán ra của các sản phẩm đầu thu Trung Quốc ngày càng giảm. Khách hàng chủ yếu tìm mua các loại đầu thu made in Việt Nam. Sản phẩm về đầu thu của Việt Nam thì thực ra bây giờ là người ta mua đồ Việt Nam nhiều hơn. Bởi vì sao lại người ta được cái chế độ về bảo hành, với thứ hai nữa là người ta được coi như là kênh kiếc là nó chuẩn hơn. Nhiều người ưa chuộng cái đầu đó. Thứ nhất là xem rất là.
Với ưu điểm có thể xem được tất cả các kênh khi tắt sóng.
Theo lộ trình số hóa truyền hình mặt đất của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Ngoài ra, chất lượng của các sản phẩm đầu thu trong nước cũng được đánh giá là hơn hẳn đầu thu được nhập từ Trung Quốc.
Cùng với đó là chế độ bảo hành và sửa chữa khi hỏng hóc.
Các sản phẩm đầu thu DVB T2 sản xuất trong nước đã và đang chiếm được lòng tin của khách hàng.
Có thể thấy thị trường đầu thu DVB-T2 trong nước trong một năm trở lại đây đã phát triển rất mạnh mẽ.
Các doanh nghiệp sản xuất đầu thu trong nước cũng đã tạo được lòng tin đối với người tiêu dùng.
Tuy nhiên, trên thị trường.
Vẫn còn tình trạng lưu hành đầu thu truyền hình số thuộc diện hàng không rõ nguồn gốc, xuất xứ.
Khiến nhiều người tiêu dùng vẫn mua phải hàng giả, hàng nhái, kém chất lượng.
Tránh tình trạng các sản phẩm đầu thu bị làm giả, làm nhái.
Không gây ảnh hưởng đối với những doanh nghiệp sản xuất chân chính và cả người dân.
Cần có sự quản lý chặt chẽ hơn nữa.
Các cơ quan liên quan như Bộ Thông tin và Truyền thông, các sở thông tin và truyền thông.
Cần phối hợp chặt chẽ với các sở công thương để tiến hành giả soát hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng.
Đề án số hóa truyền hình do Bộ Thông tin và Truyền thông triển khai đã hoàn thành giai đoạn 1.
và đang triển khai giai đoạn hai.
Trong giai đoạn 2, theo kế hoạch sẽ có 25 tỉnh, thành phố phải hoàn thành trước ngày 31 tháng 12 năm 2017.
Hiện tại đã có 10 tỉnh được phủ sóng truyền hình số mặt đất toàn bộ địa bàn.
Tuy nhiên, có nhiều tỉnh miền núi chưa được phủ sóng truyền hình số mặt đất.
Và việc hỗ trợ đầu thu.
Cần thời gian lập dự án đầu tư, đấu thầu, mua sắm.
Theo kế hoạch của Ban chỉ đạo, các tỉnh gồm Thái Bình, Nam Định, Ninh Bình, Bắc Giang, Phú Thọ, Quảng Ninh, Thái Nguyên.
Tiền Giang, Đồng Nai, Long An, Bà Rịa Vũng Tàu, Bình Thuận, Bến Tre, Đồng Tháp và An Giang.
Sẽ tắt sóng truyền hình tương tự mặt đất từ ngày 1 tháng 7 năm 2015.
Dự kiến một số tỉnh thuộc nhóm 3 tại khu vực Nam Bộ bao gồm Bình Phước, Tây Ninh, Trà Vinh, Sóc Trăng.
Bạc Liêu, Cà.
Mau, Kiên Giang sẽ ngừng phát sóng truyền hình tương tự mặt đất từ ngày 31 tháng 12 năm 2015.
Theo dự báo, đến giữa năm 2017, khi chính thức tắt sóng thêm một số tỉnh ở giai đoạn 2.
Vùng phủ sóng DVB T2 được mở rộng thêm thì ở những khu vực mới có sóng sẽ tiêu thụ mạnh đầu thu DVB T2.
Thêm vào đó, nhiều ý kiến cũng dự báo đầu thu truyền hình vệ tinh sẽ có cơ hội chiếm lĩnh thị trường.
Vì ngày 1 tháng 7 năm 2017 tới đây sẽ có một số tỉnh.
Có địa hình phức tạp hoặc khả năng phủ sóng DVB-T2 chưa đủ mạnh sẽ chính thức tắt sóng.